Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã họp phiên thứ ba nhằm thống nhất về mức đề xuất tăng lương tối thiểu vùng cho người lao động năm 2019.
Theo đó, lương tối thiểu vùng 2019 có mức tăng từ 160.000 đồng đến 200.000 đồng so với năm trước.
Tại phiên họp thứ ba của Hội đồng Tiền lương Quốc gia, đại diện giới sử dụng lao động và người lao động đã chính thức tìm được tiếng nói chung.
Về mức tăng lương tối thiểu vùng năm 2019 và đi đến thống nhất về đề xuất tăng lương tối thiểu vùng năm 2019 là 5,3% so với năm 2018.
Cụ thể, mức tăng tương ứng của lương tối thiểu vùng ở vùng 1 là 200.000 đồng, vùng 2 là 180.000 đồng, vùng 3 và vùng 4 đều là 160.000 đồng.
Phương án tăng lương tối thiểu vùng năm 2019 này sẽ được trình lên chính phủ để ban hành nghị định mới về lương tối thiểu vùng 2019.
Nghị định mới sẽ thay thế Nghị định 141 quy định mức lương tối thiểu vùng đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động, áp dụng kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.